Qua, cư dân mạng cũng đã chia sẻ không ít những câu chuyện ấm lòng về tình người nơi tâm dịch.
Điển hình như chuyện về anh Minh Dâu, một người đàn ông bán rau xăm mình.
Người đàn ông này được cộng đồng mạng trao tặng danh hiệu tiểu thương đáng yêu nhất mùa dịch.
Khi anh sẵn sàng tặng miễn phí rau cho người nghèo và bán đắt gấp đôi nếu khách không đeo khẩu trang.
Những tấm biển bán hàng thật đáng yêu, thật ấm lòng vì những tiệm rau tử tế.
Thời điểm dịch bệnh thế này, một người bán hàng như anh thật đáng quý.
Mong những doanh nghiệp tiểu thương khác cũng học tập anh chàng bán rau xăm trổ này để cùng nhau vượt qua đại dịch.
Bạn nghĩ sao về hành động của mỗi tiểu thương doanh nghiệp trong mùa dịch?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trước sự gia tăng về số lượng các phương tiện giao thông.
Cùng với đó là sự xuống cấp của các tuyến đường giao thông.
Chính là nguyên nhân và điều kiện để thúc đẩy nhanh các dự án nâng cấp và mở rộng các tuyến đường hiện nay.
Thế nhưng trên thực tế, nhiều dự án thi công rất nhanh.
Thế nhưng cũng có những dự án cứ ì ạch mãi không xong.
Vâng, trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay thì chúng tôi muốn nói đến dự án mở rộng quốc lộ 1A.
Đoạn qua huyện Thường Tín giai đoạn 1 với 5 km đi qua 5 xã thị trấn.
Có tổng mức đầu tư xây dựng là 247 tỷ đồng.
Nhưng mà đến thời điểm hiện tại thì việc thi công ì ạch đã khiến đoạn đường này trở thành cơn ác mộng.
Đối với người dân sinh sống và thường xuyên phải di chuyển qua khu vực này.
Những chiếc xô nhựa như này, một vật khá là quen thuộc đối với bất cứ một người dân Việt Nam nào.
Và chúng ta có thể tìm mua ở bất cứ một tiệm tạp hóa hay là một khu chợ nào.
Thế nhưng mà hiện nay những chiếc xô nhựa như này lại đang là vật được săn đón.
Tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Vậy vì sao mà.
Nó lại trở thành một cái vật không thể thiếu của bất cứ một hộ gia đình nào.
Ở suốt dọc tuyến quốc lộ 1A đi qua huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đều đều mỗi buổi sáng, trưa, chiều, tối.
Đây là việc làm đầu tiên của chị Lại Thị Sáng.
Cũng như hàng trăm hộ dân sống dọc tuyến quốc lộ 1A đoạn qua huyện Thường Tín khi bước ra khỏi nhà.
Bụi từ hàng ngàn phương tiện chen chúc nhau.
Bụi từ phế thải, từ vật liệu xây dựng ngổn ngang.
Và bụi từ quá trình thi công chậm chạp tháng này qua năm khác của dự án mở rộng tuyến này.
Khiến hàng ngàn người dân sống dọc 5 km dự án luôn được phủ một lớp bụi trắng như thế này.
Bụi bặm rất là nhiều.
Những người dân xung quanh ở đây thì sẽ ảnh hưởng trực tiếp.
Là hàng quán như là phải đóng mấy tháng rồi để chờ làm xong.
Trời mưa thì sẽ ngập đường và sẽ lầy.
Bắn đi xe cộ đi lại rất là bắn thì hết lên phương tiện thô sơ như là xe máy.
Bọn mình đi. Từ cái ngày mà làm đường, họ làm đường, tức là làm đường này thì là cuộc sống cũng khó khăn.
Ví dụ lấy suốt ngày tắc đường với lại bụi mù này có bán được gì đâu.
Cùng với bụi, đó là cảnh tắc đường.
Các phương tiện cỡ lớn chen chúc nhau trong hai làn đường ngược chiều.
Phần còn lại được quây tôn nhưng không phải để thi công.
Mà là để cho các phương tiện xe máy luồn lách, luyện tay lái.
Với vô vàn địa hình hiểm trở mấp mô.
Cùng những chướng ngại vật rất nguy hiểm như thế này.
Mấp mô này là bọn cô phải san ra chứ họ làm mà không san cho mình phẳng đâu.
Các cô phải san ra như này này để mọi người đi lại cho nó dễ.
Thì là nó nhiều người ngã lắm.
Ngã ngã thì ngã đau ấy.
Đi cả viện cơ mà.
Có người gãy cả tay cả chân.
Lúc mà ở ngoài đường kia kìa, nước nó chảy, nó động mưa, mưa nặng đấy.
Nên là họ thủng đường á. Bây giờ là mình họ làm ở mấp mô này, bọn cô lại phải san ra để cho người ta đi lại dễ dàng. Theo quyết
bây giờ là

Thế nhưng thực tế thì cho đến nay.
Việc thi công dự án mới chỉ hoàn thành được 2/3 trên tổng tiến độ.
Tức là khoảng 3 km.
Hai km đường còn lại đang trong tình trạng nham nhở, không bằng phẳng.
Điều này khiến các phương tiện tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân hai bên đường.
Tất cả các công trình xây dựng đều có quy định về bảo vệ cái môi trường.
Từ khói bụi, tiếng ồn cho đến môi trường cháy nổ.
Về điện, về nước.
Do vậy là tất cả những cái yếu tố đó đã được đưa vào trong cái hồ sơ thiết kế tổ chức thi công.
Và nhà thầu phải cam kết với chủ đầu tư các cái điều kiện như vậy.
Do vậy là khi mà một công trường xây dựng mà để ảnh hưởng tiếng ồn.
Ảnh hưởng ô nhiễm về nhiệt, về nước thải, về khí thải, về khói bụi.
Thì ở đây rõ ràng là nhà thầu đã không hoàn thành trách nhiệm với chủ đầu tư.
Cái việc giám sát cái trách nhiệm này.
Nó thuộc về chủ đầu tư.
Thì ở đây chúng ta phải làm rõ cái vai trò của chính quyền địa phương.
Bởi vì bất cứ chủ đầu tư nào khi thi công ở địa bàn nào.
Đều phải làm việc với chính quyền địa phương.
Và ở đây thay mặt cho người dân, đảm bảo lợi ích chính đáng người dân.
Khi bị ảnh hưởng công trình đấy là chính quyền địa phương là phải có trách nhiệm.
Còn nếu không có trách nhiệm thì đấy là chưa hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Đối với những người dân đã bầu ra mình làm đại diện.
Và ngược lại.
Chủ đầu tư có thể thuê bất cứ nhà thầu nào.
Nhưng phải chịu trách nhiệm với chính quyền địa phương.
Và với xã hội về cái chất lượng công trình.
Cũng như là đảm bảo cái không ảnh hưởng đến cuộc sống an sinh của người dân.
Tại địa bàn mà công trường đang có.
vâng hiện nay thì các mạng xã hội
các công ty
Hội nước ngoài cung cấp xuyên biên giới hoạt động tại Việt Nam.
Thì đang có số lượng người sử dụng rất lớn.
Như Facebook thì có khoảng 65 triệu thành viên Việt Nam.
YouTube thì có khoảng 60 triệu.
TikTok thì có khoảng 20 triệu người.
Tuy nhiên thì các mạng xã hội xuyên biên giới này.
Thì chưa tuân thủ đầy đủ các quy định của pháp luật Việt Nam.
Các quy định hiện hành đối với hoạt động cung cấp thông tin dịch vụ qua biên giới.
Thì vẫn còn nhiều bất cập.
Mới đây, dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung nghị định số 72/2013 NDCP.
Về quản lý cung cấp sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng.
Cùng với Nghị định số 27/2018 NDCP về sửa đổi bổ sung Nghị định 72.
Đã dự thảo nhiều quy định mới liên quan đến các mạng xã hội này.
Để hiểu rõ hơn, tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Có cuộc trao đổi với luật sư Nguyễn Đại Hải, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Dự thảo nêu rõ, mạng xã hội của nước ngoài khi cung cấp dịch vụ cho người Việt Nam.
Với lượng từ 100.000 người truy cập thường xuyên một tháng.
Phải thực hiện thủ tục thông báo, xác nhận thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước.
Có nghĩa vụ tiếp nhận, xử lý và phản hồi các yêu cầu của cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Giải quyết và phản hồi khiếu nại từ người sử dụng Việt Nam.
Cũng theo dự thảo, chỉ các tài khoản đã được định danh hai lớp.
Xác thực tài khoản với tên thật và số điện thoại mới được viết bài.
Đăng bình luận, live stream, nếu không thì chỉ được xem tin bài.
Chỉ các mạng xã hội có giấy phép thiết lập mới có quyền thu phí sử dụng dịch vụ.
Dưới mọi hình thức và cung cấp dịch vụ phát trực tuyến live stream.
trước tiên xin cảm ơn luật sư nguyễn đại hải đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân
Vâng, thưa luật sư, thì hiện nay các mạng xã hội xuyên quốc gia hoạt động tại Việt Nam thì rất là phổ biến.
Và lượng người tham gia rất lớn.
Tuy nhiên thì ông đánh giá như thế nào về việc tuân thủ quy định của các mạng xã hội này khi hoạt động tại Việt Nam ạ?
Và thời điểm này khi mà chúng ta siết chặt quản lý đối với các mạng xã hội này có ý nghĩa như thế nào?
Và một số cái tình trạng hiện nay rất nhiều đối tượng đã sử dụng các phương tiện như live stream, comment bình luận hay đăng tải những hình ảnh mà không đúng quy định luật pháp.
Hầu hết những các đối tượng này không có đăng ký quản lý gì cả.
Tuy nhiên, các đơn vị mạng xã hội xuyên quốc gia thì không có một cái phương pháp nào về việc gỡ, xóa bỏ những thông tin này.
Theo tôi thì mạng xã hội xuyên quốc gia tại Việt Nam.
Thì hầu hết là họ chưa tuân thủ đúng luật pháp Việt Nam.
Và có sự bất bình đẳng giữa các tổ chức mạng xã hội Việt Nam và quốc tế.
Bởi mạng xã hội Việt Nam chúng ta thì hầu hết chúng ta phải rất tuân thủ nghiêm ngặt với pháp luật chúng ta.
Và hiện tại thì các quy định về chế tài xử phạt từ các cơ quan nhà nước thì cũng gặp rất nhiều khó khăn phức tạp.
Và việc áp dụng các quy định luật pháp thì còn nhiều bất cập.
Vì thế, có văn bản nghị định mới hướng dẫn về việc áp dụng các quy định.
Điều chỉnh hướng dẫn hoạt động quản lý mạng xã hội ở Việt Nam chúng ta hiện nay là rất cần thiết.
Trong dự thảo mà Bộ Thông tin Truyền thông vừa mới đề xuất.
Thì đã quy định thêm rất là nhiều các cái trách nhiệm của các cái nền tảng cung cấp mạng xã hội xuyên biên giới này ạ.
Chẳng hạn như là phải có bộ phận chuyên trách tiếp nhận giải quyết khiếu nại của người sử dụng.
Hay là phải tạm khóa xóa các nội dung khiếu nại chính đáng từ cá nhân tổ chức bị ảnh hưởng đến quyền lợi.
Vậy thì theo ông thì khi mà thực thi thì việc này cần cái sự phối hợp của các cái mạng xã hội xuyên biên giới này như thế nào?
Trước đây thì việc quản lý thì được áp dụng theo cái nghị định 27 2018 sửa đổi bổ sung nghị định 72.
Tuy nhiên cái việc giải quyết khiếu nại thì chưa có.
Và bản dự thảo sắp tới này thì có quy định chi tiết về việc giải quyết khiếu nại, cả nhân sự và đối tượng giải quyết khiếu nại.
Vì vậy thì việc mới mẻ thì chúng ta cũng còn phải hoàn thiện thêm.
Nhưng để hoàn thiện thêm thì chúng ta phải có sự phối hợp giữa cơ quan quản lý nhà nước, mạng xã hội xuyên quốc gia phải có sự phối hợp.
Hơn nữa chính đơn vị mạng xã hội xuyên quốc gia thì bản thân thì phải có một tổ chức giải quyết khiếu nại tố cáo, giải quyết các vấn đề sai phạm.
Đặc biệt, theo dự thảo thì các mạng xã hội này cũng sẽ phải quản lý và chỉ cho phép những tài khoản.
Những kênh đã thông báo với Bộ Thông tin.
Và Truyền thông thì mới được phép phát video trực tiếp mà người ta thường gọi là live stream ạ.
Vậy thì theo luật sư thì việc này có thể giúp giảm các tình trạng lợi dụng hình thức live stream này để cung cấp các thông tin vi phạm pháp luật như thế nào?
Tôi rất đồng tình với dự thảo này.
Tại vì hiện tại thì việc live stream thì hoàn toàn là tất cả ai cũng có thể thực hiện được.
Không bị ràng buộc bởi không có sự quản lý chặt chẽ, dẫn tới nhiều đối tượng đã sử dụng để vi phạm pháp luật như là bán hàng giả trên mạng chẳng hạn.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng.
Nói xấu, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Và nặng hơn là có thể là tuyên truyền, truyền bá kích động, chống đối Đảng và nhà nước.
Các cơ quan quản lý giải quyết những vấn đề này, cơ quan an ninh cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Vậy khi mà có quy định việc live stream hay phát trực tiếp phải thông báo đến Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đây là một quy định mới mang hướng chặt chẽ, siết chặt cái việc livestream và.
Và những cái vấn đề tôi vừa nêu trên đấy.
Sẽ phải giảm mạnh đáng kể trong thời gian tới khi nghị định có hiệu lực.
Vâng, thưa luật sư, với dự thảo nghị định mới thì trách nhiệm của các đơn vị cung cấp mạng xã hội xuyên biên giới tại Việt Nam.
Cũng sẽ phải tăng cường trong việc xử lý các thông tin vi phạm trên nền tảng của mình.
Đây là cũng là một trong những vấn đề được nhiều người quan tâm.
Vậy thì các cái trách nhiệm này cần phải được xác định như thế nào?
Trong thời tình hình dịch bệnh vừa qua thì rất nhiều các đối tượng mà đăng những thông tin sai sự thật.
Chúng ta cũng đã tích cực xử lý.
Không những về hành chính mà còn hình sự.
Trước đây thì Nghị định 27 thì có một quy định có điều kiện.
Đối với các đơn vị hoạt động mạng xã hội xuyên quốc gia Việt Nam.
Quy định về điều kiện về kỹ thuật, quy định về quản lý nội dung.
Nhưng hiện tại dự thảo mới có thêm quy định nữa.
Đó là trách nhiệm đối với đơn vị đấy về việc giải quyết những các nội dung sai quy định.
Và trong dự thảo thì.
Nó nằm ở điều 25.
Có một số quy định mới như là.
Phải tôn trọng cái quyền của người sử dụng tài khoản.
Kiểm tra giám sát, gỡ bỏ bài khi mà vi phạm các quy định.
Tại khoản 1 điều 5 của Nghị định 72.
Và phải thông báo đến các cơ quan điều tra, cơ quan an ninh.
Khi mà có dấu hiệu vi phạm pháp luật trên bài đăng của mạng xã hội đó.
Theo luật sư thì việc siết chặt quản lý đối với các mạng xã hội xuyên quốc gia đang hoạt động tại Việt Nam.
Khi mà được thực thi thì cần có.
Cái chế tài cũng như là cái sự quyết liệt của các cơ quan chức năng như thế nào.
Để hoạt động này có thể đi vào đúng khuôn khổ ạ?
Tại Nghị định 27/2018 thì cũng có quy định.
Thì đối với các đơn vị mạng xã hội nào vi phạm.
Sẽ bị tước giấy phép hoạt động, đình chỉ giấy phép hoạt động trong vòng 3 tháng.
Khi vi phạm điều 5, các vi phạm về điều cấm.
Và cũng có thể sẽ bị đình chỉ hoạt động, tịch tước giấy phép.
Khi mà vi phạm hai lần trở lên mà không sửa.
Và nghị định, bản dự thảo nghị định mới đây.
Thì cũng có quy định chi tiết hơn về hướng dẫn.
Cái trình tự thủ tục giải quyết đình chỉ hoạt động và thu hồi giấy phép.
Đối với cái hành vi sai phạm này.
Tôi cho rằng thì cái chế tài xử phạt hiện nay thì cũng đã mang tính răn đe.
Tuy nhiên thì để mà áp dụng được chế tài này.
Và đơn vị quản lý của cơ quan nhà nước.
Thì phải phối hợp chặt chẽ, xử lý nghiêm minh những trường hợp vi phạm.
Và trong thời gian tới.
Thì phải có những các quy định chế tài xử phạt nghiêm khắc hơn.
Như một số quốc gia thì.
Cái chế tài xử phạt có thể lên tới hàng trăm nghìn đô, hàng triệu đô.
Khi mà có sự vi phạm.
Vâng, luật sư có thể phân tích cụ thể thêm về những cái quy định hiện nay.
Của các cái quốc gia khác xung quanh vấn đề quản lý các mạng xã hội đúng không ạ?
Ví dụ như bạn láng giềng chúng ta đó là Trung Quốc chẳng hạn.
Thì Trung Quốc là một đất nước có cái việc quản lý mạng xã hội rất là nghiêm ngặt.
Và riêng đối với các đơn vị doanh nghiệp mà.
Kinh doanh dịch vụ internet mà họ kiểm soát nghiêm ngặt đối với những thông tin.
Họ ưu tiên những cái nhà mạng mạng xã hội của chính nước họ cung cấp sản xuất.
Cái tình hình mạng xã hội không chỉ riêng chúng ta mà ở toàn thế giới.
Hiện nay vẫn còn đang rất mới mẻ.
Việc xử lý vi phạm cũng gặp rất nhiều vấn đề.
Tôi lấy một ví dụ vụ khủng bố nổ súng tại nhà thờ ở New Zealand đấy.
Hung thủ đã phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Đấy là những hình ảnh rất độc hại, nguy hại.
Tuy nhiên thì mạng xã hội đã không xóa bài.
Không giải quyết kịp thời.
Và sau đó Quốc hội của nước Úc đã ban hành một số quy định về việc.
Sẽ có chế tài xử phạt rất nặng, hàng triệu đô.
Đối với những cái trang mạng xã hội mà không ngay lập tức.
Xóa gỡ những cái thông tin hình ảnh đấy.
Cuối cùng thì luật sư có đề xuất thêm gì góp ý cho dự thảo?
Của nghị định mà Bộ Thông tin Truyền thông vừa đề xuất.
Xung quanh cái vấn đề là siết chặt quản lý với các mạng xã hội.
Đặc biệt là mạng xã hội xuyên biên giới hoạt động tại Việt Nam.
Bản dự thảo này.
Có quy định mới về việc khi đăng ký tài khoản.
Thì phải người đăng ký phải có hai lớp.
Tên, đúng tên và số điện thoại.
Tuy nhiên tôi cho rằng cái việc đăng ký hai lớp bảo vệ này.
Chưa đầy đủ và chưa đảm bảo được cái tính về chính xác về thông tin.
Tôi đề nghị bổ sung thêm về địa chỉ và giả sử như giấy tờ.
Tùy thân nữa, hoặc các giấy tờ về pháp lý của cơ quan tổ chức chẳng hạn.
Một lần nữa xin cảm ơn những ý kiến vừa rồi của luật sư.